Theo lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, sắp tới thành phố sẽ cùng thanh tra chính phủ trả lời về danh quy hoạch 5 khu phố ở Thủ Thiêm cho người dân theo quy định.
Theo đó, trong kỳ họp thứ 16, Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 diễn ra vào ngày 6 tháng 10 tới đây.
Các đại biểu sẽ thảo luận về chính sách bồi thường cho người dân khu 4,3 ha được thanh tra chính phủ xác định nằm ngoài danh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đối với 5 khu phố thuộc ba phường An Khánh, Bình An và Bình Khánh của quận 2 mà người dân đang khiếu nại.
Cho rằng nằm ngoài danh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm. Sắp tới thành phố sẽ cùng thanh tra chính phủ trả lời cho người dân theo quy định.
Trước đó, Ủy ban nhân dân ba phường này đã mời người dân đăng khiếu nại lên để thông tin chính thức về việc năm khu phố nằm trong danh quy hoạch.